Phá thành công chuyên án làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và buôn lậu.
Lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa bắt giữ 3 đối tượng liên quan.
Lợi dụng chính sách tạm nhập tái xuất của Việt Nam và Lào, các đối tượng đã làm thủ tục tạm nhập nhiều ô tô hạng sang.
Chủ yếu là xe có nhãn hiệu Lexus LX 570 từ Lào vào Việt Nam để sử dụng.
Hết thời hạn theo quy định, các đối tượng không làm thủ tục tái xuất về Lào mà bán cho người có nhu cầu ở trong nước.
Nhằm thu lợi bất chính. Không dừng lại ở đó, các đối tượng còn nhận tiền của chủ xe để lừa đảo.
Làm thủ tục chuyển biển kiểm soát từ biển Lào sang biển của Việt Nam.
Sau khi nhận tiền, các đối tượng đã sử dụng giấy tờ giả và biển kiểm soát giả đưa cho chủ xe để chiếm đoạt.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã thu giữ 7 xe ô tô hạng sang.
Trong đó có 6 xe ô tô hiệu Lexus và một xe hiệu Mercedes cùng một số giấy tờ xe giả và nhiều vật chứng có liên quan.